Cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 560 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão chỉ còn mạnh cấp 9, giật cấp 12.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 220 km tính từ vùng tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đến 13 h ngày 1 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,2 độ Vĩ Bắc, 116,6 độ Kinh Đông.
Cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 570 km.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng bắc, mỗi giờ đi được 5 đến 10 km.
Đến 13 h ngày hai tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,4 độ Vĩ Bắc, 116,7 độ Kinh Đông.
Cách Đài Loan Trung Quốc khoảng 440 km về phía tây nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Với hướng di chuyển như đã dự báo, trong đêm nay và ngày mai.
Khu vực có thời tiết nguy hiểm, vùng gió mạnh cấp 6 trở lên là vùng phía Bắc.
Vị tuyến 15 độ Vị Bắc, phía đông kinh tuyến 114 độ Kinh Đông.
Riêng đối với vùng biển Đông Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, giật cấp 11, 12 và khiến cho biển động dữ dội.
Ngoài ra do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường nên ở vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8 và khiến cho biển động.
Vì vậy các phương tiện tàu thuyền cần hết sức lưu ý và tránh đi vào các vùng biển đã được cảnh báo.
Trở lại với đất liền, trong đêm nay và ngày mai.
Thời tiết tại Bắc Bộ tiếp tục có sự chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm tương đối cao.
Ban đêm, nhiệt độ chỉ khoảng là 19 cho tới 21 độ, vùng núi nhiệt độ thấp hơn là từ 16 cho tới 18 độ.
Ban ngày trời nắng sớm, nhiệt độ trưa chiều sẽ phổ biến trong khoảng ba mươi cho tới.
Tuy nhiên, độ ẩm trong không khí lúc này khá thấp nên trời khô hanh.
Đời gió đông bắc khô ảnh hưởng sâu bao trùm hầu khắp các tỉnh miền Trung.
Vì thế trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho tới Quảng Bình.
Trời cũng ít mây, nền nhiệt ban đêm giảm mạnh chỉ còn ở mức là 18 cho tới 20 độ, nên trời cũng chuyển rét nhẹ về đêm và sáng.
Trong khi đó với các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Nam, nhiệt độ cũng giảm còn là 20 cho tới 22 độ nên cũng khiến trời trở lạnh.
Tuy nhiên sang đến ngày mai cả miền Trung có nắng sớm.
Nhiệt độ ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ phổ biến trong khoảng 28 cho tới 30 độ.
Trong khi đó, tại các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, mức nhiệt cao hơn 30 ba mươi hai độ.
Không khí lạnh cũng ảnh hưởng sâu xuống phía nam khiến cho nền nhiệt đêm cũng như ngày của Tây Nguyên.
Và các tỉnh miền đông của Nam Bộ đều giảm mạnh.
Trong đêm nay, nhiệt độ thấp nhất ở Tây Nguyên giảm còn mức là 17 cho tới 19 độ, trời chuyển rét về đêm và sáng.
Trong khi ở các tỉnh miền đông của Nam Bộ, nhiệt độ cũng giảm xuống dưới 23 độ.
Sang ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên có mưa vài nơi, nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên sẽ giảm còn mức là 27 29 độ.
Trong khi đó mức nhiệt tại Nam Bộ sẽ là từ 30 cho tới 33 độ.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.